Hàng nghìn người dân đã đổ về các tuyến phố đi bộ quanh Hồ Gươm để vui Tết Trung Thu.
Thế nhưng điều đáng buồn là sau nửa đêm, những con đường vốn sạch đẹp ngập trong biển rác do ý thức giữ gìn vệ sinh chung của người dân chưa tốt.
Cũng như nhiều sự kiện thu hút giới trẻ, người dân, chợ Trung thu truyền thống trên các tuyến phố cổ Hàng Mã, Hàng Lược, Hàng Đào, Hàng Ngang, Mã Mây là điểm đến thú vị trong những ngày Tết Trung thu.
Tuy nhiên sau nửa đêm, các con phố trở nên nhếch nhác và ngập trong rác.
Mặc dù thùng rác công cộng được đặt suốt dọc tuyến phố, nhưng rác vẫn cứ tràn lan ra lòng đường, hè phố gây mất mỹ quan và ô nhiễm môi trường.
Có lẽ điều đáng bàn ở đây chính là ý thức của người dân, mà đặc biệt là giới trẻ, bởi không chỉ Trung thu năm nay mới diễn ra cảnh tượng này.
Chúng ta từng rất vui mừng khi thấy cổ động viên Việt Nam nán lại nhặt rác trên khán đài sau khi kết thúc các trận bóng đá.
Dù chỉ là hành động nhỏ nhưng đã góp phần làm thay đổi cách nhìn của bạn bè quốc tế về người Việt.
Vì vậy, những bạn trẻ xin hãy từ bỏ thói quen xấu để gìn giữ hình ảnh đẹp của người Việt trong mỗi chúng ta, cũng như trong tư duy và con mắt người nước ngoài.